Trong hai ngày 15 và ngày 16 tháng 7, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ 10, nhiệm kỳ.
Phó Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trương Thị Ngọc Ánh dự và chỉ đạo tại đại hội.
Nhiệm kỳ qua, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và 35 tổ chức thành viên tỉnh Sóc Trăng đã kết nạp hơn 164.000 đoàn viên, hội viên.
Nâng tổng số lên hơn 165.000 người, chiếm hơn 73% dân số của tỉnh, huy động trên 868 tỷ đồng cho các chương trình an sinh xã hội.
Xây mới và sửa chữa 2.352 căn nhà đại đoàn kết, giảm tỷ lệ hộ nghèo của tỉnh từ hơn 12% xuống còn hơn 8%.
Đại hội đã nhất trí đề ra 8 mục tiêu trong nhiệm kỳ tới và hiệp thương bầu ra 90 ủy viên Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Sóc Trăng khóa 10, nhiệm kỳ 2019.
nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Đồng chí Dương Xà Kha.
Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, được tái cử làm Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh Sóc Trăng, nhiệm kỳ 2019-2024.